Ngày 2 tháng 10, nhiều tỉnh, thành phố đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Đây là sự kiện chính trị quan trọng nhằm biểu dương tôn vinh các gương điển hình tiên tiến.
Những nhân tố tiêu biểu xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước.
Nội dung trọng tâm của đại hội là tổng kết công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua 5 năm.
Đại hội đã đánh giá những kết quả đã đạt được, nhận diện những hạn chế tồn tại.
Đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp tổ chức phong trào thi đua và công tác thi đua khen thưởng trong thời gian tới.
Đồng thời xác định những bài học kinh nghiệm quý báu, những cách làm hay để áp dụng rộng rãi.
Tiếp tục làm cho phong trào thi đua của tỉnh Bình Định ngày càng phát triển.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đáp ứng yêu cầu của công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển.

Huyện đạt chuẩn nông thôn mới. Nhân dịp này, có hai tập thể của tỉnh Quảng Ngãi được tặng thưởng huân chương độc lập hạng ba.
Và 5 tập thể cá nhân được tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhì của Chủ tịch nước.
Sáu tập thể được nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Cũng trong ngày 2 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Sóc Trăng lần thứ 5, giai đoạn 2020-2025.
Đến nay, toàn tỉnh Sóc Trăng có 49 trên 80 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt hơn 61%.
Các xã còn lại đạt từ 15 tiêu chí.
Trở lên, có hai đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới và một xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm trên 3% một năm và giảm tỷ lệ hộ nghèo đồng bào dân tộc Khmer là trên 4,5% một năm.
Đến nay, số hộ nghèo toàn tỉnh chỉ còn 15.890 hộ, chiếm 4.
Tại đại hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2020-2025.
Toàn tỉnh quyết tâm hoàn thành xuất sắc nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng lần thứ 14.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2020-2025.